Hôm nay 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án Phạm Công Danh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng và đồng bọn.
Đây là đại án kinh tế làm thất thoát lên đến 9.000 tỷ đồng, được dư luận quan tâm.
Sau bản án sơ thẩm, bị cáo Phạm Công Danh kháng cáo toàn bộ nội dung bản án sơ thẩm.
Đồng thời xin giảm nhẹ hình sự, xem xét lại tội danh vi phạm quy định cho vay.
Các bị cáo Phan Thành Mai, Tổng giám đốc Ngân hàng Xây dựng, Mai Hữu Khương, nguyên giám đốc Ngân hàng Xây dựng chi nhánh Sài Gòn.
Hoàng Đình Quyết, nguyên phó giám đốc Ngân hàng Xây dựng chi nhánh Sài Gòn và 20 bị cáo khác cũng có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ra, những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan, nguyên đơn dân sự cũng có đơn kháng cáo.
Trước thềm phiên tòa phúc thẩm, Tòa án nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tòa đã gửi giấy ủy thác triệu tập bà Phạm Thị Trang tham gia phiên phúc thẩm, dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong vòng một tháng.